Ngày 8 tháng 12, tỉnh Hòa Bình đã khai mạc sự kiện trưng bày trình diễn di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu các dân tộc tỉnh Hòa Bình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện của Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Hòa Bình năm 2019, diễn ra từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 12 năm 2019.
Sự kiện có sự tham gia của hơn 100 nghệ nhân, đại diện cho năm dân tộc thiểu số trong tỉnh là Mường, Thái, Tày, Giao và Mông.
Các hoạt động của sự kiện nhằm giáo dục thế hệ trẻ về truyền thống lịch sử văn hóa của dân tộc.
Đồng thời, để giới thiệu và quảng bá về hình ảnh vùng đất con người của tỉnh Hòa Bình cho du khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Tạo điều kiện để thực hiện chiến lược phát triển du lịch Hòa Bình nói riêng, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nói chung.
Với xóm Đúy Ải thì quý khách sẽ cùng người dân bản ở đây trải nghiệm về nét văn hóa đời sống của người dân tộc Mường nơi đây.
Và sẽ cùng người dân bản đi thưởng thức những món ăn ẩm thực như là cơm lam, rượu cần và cũng có cả các nghề đan đát và nghề dệt ạ.
Nét đặc biệt trong cái tuần văn hóa du lịch của tỉnh Hòa Bình đó là chúng tôi giới thiệu đến du khách những cái tài nguyên nhân văn.
Những tài nguyên văn hóa cốt lõi của đồng bào các dân tộc, đây là những cái tài nguyên hết sức quý giá và được bảo tồn phát huy.
Những giá trị đó nó với giá trị phát triển bền vững, nó sẽ là cơ sở để phát triển cho du lịch, cho kinh tế.
Và hiện nay thì trên cơ sở phát triển văn hóa bền vững thì cũng là cái động lực cho phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng khách du lịch trong và ngoài nước được đến thăm các gia đình trình diễn nghề truyền thống của địa phương như dệt thổ cẩm, đan lát, làm rượu cần, làm cơm lam.